Rút kinh nghiệm từ sự cố vỡ đê bao bãi thải của nhà máy DAP Lào Cai, công ty cổ phần DAP Vinachem Đình Vũ Hải Phòng.
Đã khẩn trương thực hiện các giải pháp bảo đảm an toàn hồ đập, nhất là trong tình huống siêu bão Mangkhut đang có xu hướng đổ bộ vào khu vực phía Bắc nước ta.
Ngoài tuyến bờ bao trong bãi chứa chất thải, công ty đã đầu tư 12,4 tỷ đồng gia cố hai tuyến đê bao, bảo đảm cao trình 8,5 mét.
Trong đó tuyến đê bao cấp 1 rộng 16 m, tuyến đê bao cấp 2 rộng 23 m và bọc phủ màng HDPE bảo đảm tính chắc chắn khi có mưa lớn.
Trước siêu bão Mangkhut đang có nguy cơ ảnh hưởng, lực lượng xung kích phòng chống bão lụt của công ty đã thực hiện ứng trực liên tục.
Các máy ủi, máy xúc, ô tô tải, bao tải, máy bơm cùng các dụng cụ cầm tay đều sẵn sàng ứng phó với các tình huống xấu xảy ra trong mưa bão.